Trưa ngày hôm qua 25 tháng 6, tại khu vực Kéo Hượn, xã Nhi Sơn, huyện Mường Lát.
Lực lượng chức năng tỉnh Thanh Hóa đã phát hiện bắt giữ một đối tượng đang vận chuyển trái phép các chất ma túy.
Kiểm tra xe khách mang tên Hải Muối, biển kiểm soát 36B 03592, tuyến Mường Lát, thành phố Thanh Hóa.
Lực lượng đánh án phát hiện một ca nhựa giữ nhiệt trong nắp có chứa nhiều cục bột màu trắng.
Trọng lượng khoảng hơn 100 gram. Phần rỗng cách nhiệt chiếc ca có chứa 1.660 viên nén màu hồng và 18 viên nén màu xanh.
Đối tượng Hàng A Tụa, thường trú tại tỉnh Đắk Lắk, khai nhận mua số ma túy trên của một phụ nữ người Lào.
Không rõ tên tuổi với tổng số tiền là 30 triệu đồng để mang vào tỉnh Đắk Lắk tiêu thụ.